9 bị can trong đường dây đánh bạc quy mô rất lớn dưới hình thức ghi số đề.
Với tổng số tiền giao dịch đánh bạc trên 100 tỷ đồng vừa bị khởi tố và cấm đi khỏi nơi cư trú.
Cầm đầu đường dây này là Lê Thị Diệu, trú tại phường Tân Tiến.
Và Đào Thị Bình, trú tại phường Thắng Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Tháng 7, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột bắt quả tang tại 7 điểm.
Đang ghi số đề cho các con bạc trên địa bàn thành phố.
Khám xét tại các địa điểm, lực lượng công an thu giữ nhiều tiền mặt, 15 điện thoại di động.
Và nhiều phơi đề tài liệu liên quan.
Bước đầu làm rõ đường dây này hoạt động từ đầu năm đến nay.
Các đối tượng móc nối chặt chẽ, hoạt động tinh vi, chúng không nhận phơi đề trực tiếp.
Mà sử dụng qua tin nhắn điện thoại hoặc mạng xã hội Facebook, Zalo, Viber.
Tổng số tiền giao dịch đánh bạc từ đầu năm đến nay là trên 100 tỷ đồng.